Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định thành lập 3 đoàn công tác đi kiểm tra, chỉ đạo công tác tại các địa phương trong tỉnh, tập trung 3 huyện ven biển Nghĩa Hưng, Hải Hậu và Giao Thủy.
Hiện tỉnh Nam Định đã kêu gọi được hơn 2.000 tàu thuyền với 5.251 ngư dân đang hoạt động trên biển.
Gần 900 lao động đang trông coi các đàm bãi, chòi nuôi ngao vạng và sơ tán hơn 3.000 dân sinh sống ngoài đê biển vào nơi tránh trú an toàn.
Theo nhận định từ Đài khí tượng Thủy văn Nam Định, lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm.